Glocom là nhóm bệnh lý thần kinh thị giác tiến triển cấp tính hoặc mãn tính.
Hậu quả cuối cùng của glocom là mù loà vĩnh viễn và không có khả năng phục hồi.
Việc cập nhật cách điều trị mới, tân tiến trong điều trị glocom là hết sức quan trọng.
Và đây cũng là nội dung chính trong hội thảo đào tạo liên tục Glocom.
Được Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 phối hợp với Trường Đại học Y Hà Nội.
Và các chuyên gia nhãn khoa hàng đầu của Úc tổ chức vào sáng ngày hôm nay, mùng 10 tháng.
Ở Việt Nam, 65% bệnh nhân bị mù hai mắt do bệnh lý glocom.
Đây là bệnh lý hết sức nguy hiểm vì bệnh chủ yếu diễn tiến âm thầm, cướp đi thị lực của người bệnh.
Bệnh glocom không thể chữa khỏi hoàn toàn.
Mục đích điều trị glocom là nhằm ngăn chặn bệnh không tiếp tục gây tổn thương đầu dây thần kinh thị giác.
Người mắc bệnh glocom có thể duy trì thị lực bằng các phương pháp nội khoa hoặc ngoại khoa.
Việc cập nhật cách điều trị mới tân tiến của nước ngoài.
Là rất cần.
Thiết, góp phần thực hiện chiến lược phòng chống mù lòa Việt Nam đến năm 2020 và tầm nhìn hai nghìn.
Tại hội thảo, các chuyên gia nhãn khoa hàng đầu đến từ Úc và các chuyên gia của Bệnh viện Mắt Hà Nội 2.
Đã cùng trao đổi những kinh nghiệm, hiệu quả của các phương pháp điều trị glocom hiện đại nhất trên thế giới để áp dụng tại Việt Nam.